Các mảnh vỡ của tàu lặn Titan đã được trục vớt và đưa về cảng tại Canada.
Trong đó có thể chứa những phần thi thể của các nạn nhân.
Các mảnh vỡ dường như là mũi tàu và bảng điều khiển của chiếc tàu lặn cùng các thiết bị điện tử.
Và dây điện đã được cần cẩu kéo lên từ bong tàu Horizon Arctic.
Những mảnh vỡ này sau đó được tàu của lực lượng tuần duyên Mỹ vận chuyển về cảng của Mỹ.
Để một hội đồng điều tra hàng hải phân tích nhằm mở một cuộc điều tra chính thức về vụ việc.
Các chuyên gia y tế của Mỹ cũng sẽ phân tích các phần thi thể được cho là của các nạn nhân.
Được trục vớt cẩn thận từ đống đổ nát tại vị trí xảy ra vụ việc.